các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tối thiểu là 3 tháng sau tiêm mũi cuối cùng của liều cơ bản. Các địa phương tiếp tục triển khai bảo đảm tiến độ tiêm vaccine, tránh bỏ sót.